Đầu giờ sáng ngày 5 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp mặt một số doanh nghiệp lớn của Nhật Bản.
Đang quan tâm đặt vấn đề mở rộng đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Buổi gặp mặt do quỹ đầu tư VinaCapital tổ chức với sự tham dự của lãnh đạo các tập đoàn lớn của Nhật Bản.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các tập đoàn doanh nghiệp Nhật Bản đánh giá cao tiềm năng phát triển của Việt Nam.
Trên nhiều lĩnh vực và bày tỏ vui mừng về sự phát triển hết sức tốt đẹp của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Đại diện các tập đoàn hy vọng cuộc gặp mặt này sẽ tạo tiền đề thuận lợi cho các hoạt động đầu tư hợp tác với Việt Nam trong thời gian tới.
Mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục quan tâm hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng đây là thời điểm thiên thời địa lợi nhân hòa cho các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Bởi hai nước đã đạt được sự đồng thuận ở cấp cao, tăng cường hợp tác nhiều mặt.
Thủ tướng cho biết Nhật Bản là nhà đầu tư ODA thứ nhất, du lịch thứ ba và thương mại thứ tư, khẳng định Việt Nam chủ trương phát triển nhanh, bền vững.
Do đó có nhu cầu về năng lượng, tài chính phục vụ phát triển kinh tế.
Chính phủ Việt Nam kiên định xây dựng chính phủ liêm chính, kiến tạo, phục vụ tốt nhất các nhà đầu tư và đang phấn đấu cải thiện môi trường đầu tư vào nhóm đầu ASEAN.
Việt Nam cũng xác định kinh tế tư nhân FDI là những nguồn lực quan trọng để phát triển đất nước.
Thủ tướng đề nghị các doanh nghiệp Nhật Bản phối hợp chặt chẽ với Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công thương Việt Nam.
Để bàn bạc những cách thức đẩy nhanh việc triển khai các dự án đầu tư vào Việt Nam.
Nhất là trên cơ sở danh mục các dự án ưu tiên đầu tư của Việt Nam trong lĩnh vực hạ tầng, năng lượng điện, phục vụ sản xuất và tiêu dùng.
Kêu gọi các nhà đầu tư Nhật Bản tích cực tham gia vào tiến trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Thủ tướng cho biết, chính phủ chủ trương thu hẹp các lĩnh vực nắm giữ, mở rộng cho thị trường, kể cả lĩnh vực như năng lượng, tài chính và ngân hàng.
Đây là cơ hội thuận tiện để các nhà đầu tư Nhật Bản lựa chọn và đầu tư.
Ngoài ra, Việt Nam cũng sẵn sàng thúc đẩy hợp tác văn hóa với Nhật Bản.